Thưa quý vị, thực phẩm chức năng vốn là một trong những sản phẩm hỗ trợ bảo vệ và tăng cường sức khỏe.
Tuy nhiên, trên thực tế hiện nay, nhiều sản phẩm dù đăng ký lưu hành dưới tên gọi là thực phẩm chức năng.
Nhưng lại được quảng cáo vượt quá tác dụng thật bằng mô hình kinh doanh đa cấp.
Theo thống kê, có tới 90% sản phẩm thực phẩm chức năng được bán theo mô hình đa cấp.
Điều đáng lo ngại là mô hình kinh doanh này đang mở rộng thị trường về nông thôn.
Khiến nhiều người phải chịu cảnh tiền mất tật mang.
Đây là công dụng của dầu dừa mà một đại lý kinh doanh đa cấp ở Lục Ngạn, Bắc Giang đã giới thiệu với phóng viên. Có một người gia đình bệnh nhân bảo là chú đến lo hậu sự ngay cho anh, anh bệnh viện vừa trả về xong. Thế là bác ấy đắp chân cho người ta. 6 ngày đầu vẫn chưa nhúc nhích mà lúc ấy gần như cấm khẩu không nói năng gì được. Và 6 ngày sau đắp tiếp, và đến 3 ngày sau thì là bà vợ mới gọi bác An đến là chú ơi, nhà tôi.
Và để mua được loại dầu dừa này, khách hàng phải bỏ ra khoảng 800 đến 900 nghìn đồng nộp cho đại lý để lấy mã thẻ.
Bà Phượng hứa nếu giới thiệu được thêm người mua sản phẩm, khách hàng sẽ được cộng tới vài chục phần trăm hoa hồng.
Ai giới thiệu được càng nhiều người tham gia thì sẽ càng được nhiều tiền.
Cũng vì ham tiền hoa hồng nên ông Vũ Cào Thép ở Gia Bình, Bắc Ninh đã tham gia.
Vào mạng lưới bán thực phẩm chức năng đa cấp của Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại và Phát triển Việt Phát.
Ông đã bỏ ra hơn 120 triệu đồng để mua 20 mã sản phẩm của công ty này.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự quản lý kinh tế và chức vụ PC46, Công an tỉnh Bắc Ninh đã khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam đối với lãnh đạo Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại và Phát triển Việt Phát.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Núp bóng dưới hình thức kinh doanh đa cấp.
Theo Bộ Y tế, thực phẩm chức năng là một ngành công nghiệp đang phát triển nhanh tại Việt Nam với gần 7.000 sản phẩm đang lưu hành.
Số sản phẩm mới xuất hiện trên thị trường tăng nhanh theo từng năm.
Tuy nhiên, 90% số sản phẩm này được tiêu thụ.
Theo mô hình đa cấp. Thực phẩm chức năng nó rất là nhiều và rất là mới, nó cần một cái sự tư vấn. Mà ở đây tư vấn thì nhiều khi là chúng ta cũng không thể đến bệnh viện để tư vấn về thực phẩm chức năng được. Thì ta hỏi chính những người thân của ta, bạn bè của ta, những người đã sử dụng rồi. Thì như vậy là cái sự lan tỏa đó chính là một cái hình thức mà để cho các công ty đa cấp họ.
Nếu như trước đây, đối tượng chủ yếu của giới bán hàng đa cấp là những người nhẹ dạ, thiếu hiểu biết.
Tham gia để mong đổi được đời.
Thì đến nay những người tham gia mạng lưới bán hàng đa cấp còn có cả trí thức, giáo viên, công nhân.
Khi đội quân bán hàng đa cấp ào ạt về nông thôn quảng cáo, rỉ tai, mời chào mua thực phẩm chức năng.
Nhiều người đã không ngần ngại bỏ ra hàng chục, thậm chí hàng trăm triệu đồng để mua hàng.
Và giờ đây thì họ đã trắng tay.
Khoảng 10 năm trở lại đây, các loại thực phẩm chức năng gia tăng nhanh chóng về mặt số lượng.
Cũng như chủng loại.
Tuy nhiên, bên cạnh sự tăng trưởng thì số vụ lừa đảo chiếm đoạt tiền của người dân trong kinh doanh đa cấp.
Có liên quan đến thực phẩm chức năng đã làm ảnh hưởng không nhỏ đến việc sản xuất và kinh doanh loại mặt hàng này.
Đó là về mặt kinh doanh.
Bên cạnh đó còn có một thực trạng đáng lo ngại hơn, đó là thậm chí các đơn vị chức năng cũng phải thừa nhận rằng.
Kiểm soát thực phẩm chức năng là rất khó khăn và bản thân những chính sách đang lưu hành cũng tồn tại rất nhiều bất cập.
Đây là những quảng cáo có thể dễ dàng bắt gặp trên các trang mạng xã hội.
Mọi loại bệnh tật, thậm chí là ung thư đều có thể được chữa trị bằng thực phẩm chức năng.
Theo quy định hiện hành, đây là hình thức quảng cáo vi phạm pháp luật.
Tuy nhiên, những sai phạm này lại chưa đủ để khiến nhà sản xuất bị thu hồi giấy phép kinh doanh.
Và cũng bởi thế mà nhiều doanh nghiệp đã lợi dụng để quảng cáo sản phẩm của mình bằng nhiều hình thức khác nhau.
Vi phạm nghiêm trọng các quy định của pháp luật.
Bởi pháp luật người ta đã quy định là cái thực phẩm chức năng thì anh phải có cái thành phần gì, có cái công dụng gì.
Thì trong công dụng của cái bảo vệ sức khỏe đấy là chỉ có cái tăng sức đề kháng, làm giảm cái nguy cơ gây bệnh.
Chứ không thể gọi là một cái thực phẩm mà lại bảo chữa được bệnh.
Theo thống kê của Viện Thực phẩm Chức năng, nếu như năm 2000 mới chỉ có khoảng 60 sản phẩm thực phẩm chức năng.
của mười năm cơm
15 cơ sở nhập khẩu vào Việt Nam, thì đến nay cả nước đã có tới 3.600 doanh nghiệp tham gia sản xuất và kinh doanh.
Với khoảng 6.800 sản phẩm đang lưu hành.
Thế nhưng, toàn bộ những sản phẩm đang lưu hành này lại không phải là thuốc.
Vì thế, giá của chúng không được Bộ Y tế quản lý và cao hay thấp phụ thuộc vào doanh nghiệp cũng như chiêu trò của người bán.
Cái giá thành của nó lại rất là cao do cái ghi nhãn, do cái quảng cáo tuyên truyền.
Nhưng một vấn đề nữa là trong cái quá trình về cái bán hàng đa cấp thì người ta cứ dỉ tai nhau là cái này tốt lắm, cái kia tốt lắm.
Và chính cái biến tướng của cái bán hàng đa cấp nó làm đẩy cái giá thành của cái thực phẩm chức năng nó lên cao hơn.
Cũng theo các chuyên gia, do những quy định, chế tài cũng như công tác quản lý còn nhiều hạn chế nên việc sản xuất.
Phân phối thực phẩm chức năng hiện nay phát triển một cách tự phát và thiếu minh bạch.
Nhiều doanh nghiệp đã đưa ra thị trường.
Những sản phẩm kém chất lượng, công dụng không đúng với thực tế, tác dụng không đúng so với quảng cáo, khiến người tiêu dùng dễ nhầm lẫn.
Nhằm siết chặt quản lý hoạt động bán hàng đa cấp với sản phẩm thực phẩm chức năng.
Bộ Công Thương cũng đang trình Chính phủ dự thảo Nghị định 42 sửa đổi.
Về quản lý bán hàng đa cấp.
Dự thảo này có những quy định chặt chẽ về minh bạch thông tin sản phẩm.
Sẽ giúp quản lý tốt hơn thị trường thực phẩm chức năng.
Bên cạnh đó, Bộ Y tế cũng đang soạn thảo hồ sơ đề nghị xây dựng nghị định quy định điều kiện sản xuất.
Kinh doanh, quảng cáo và ghi nhãn thực phẩm bảo vệ sức khỏe đối với các loại thực phẩm chức năng.
Có một cái điểm rất sáng ở trong cái dự thảo lần này.
Đó là các quy định về việc công bố thông tin một cách.
Công khai đối với những sản phẩm sẽ đưa vào kinh doanh đa cấp.
Rồi hệ thống kinh doanh đa cấp, vị trí của hệ thống kinh doanh đa cấp.
Vị trí của những người tham gia kinh doanh đa cấp.
Việc công khai này là buộc thứ nhất quy định rất chi tiết như đặt server ở đâu.
Hiển thị website như thế nào, cách truy cập ra làm sao.
Làm sao để cho cái tiếp cận tương tác giữa người kinh doanh đa cấp cũng như những người tiêu dùng.
Và thậm chí người trong hệ thống đều có thể bất cứ lúc nào có thể kiểm tra được.
Tuy nhiên, trong khi chờ.
Đợi những dự thảo, nghị định của cơ quan quản lý được thông qua và đi vào thực tế.
Thì nhiều người dân có thể sẽ mua phải hàng giả, hàng kém chất lượng.
Và thực phẩm chức năng, loại sản phẩm ra đời với mục đích ban đầu là tăng cường.
Bảo vệ sức khỏe lại đang mất dần niềm tin của chính người tiêu dùng.